Béo phì không chỉ ảnh hưởng về mặt thẩm mỹ mà còn có nguy cơ mắc nhiều bệnh lý như tim mạch, tăng huyết.
Phương pháp ăn hợp lý thì bạn sẽ vẫn giữ được vóc dáng như ý. Vậy nên hãy chia ra những khẩu phần ăn hợp lý hay kết hợp với nước để cơ thể có cảm giác đang no. Hy vọng với những chia sẻ này, các bạn sẽ xây dựng cho mình được một chế độ ăn hợp lý để có được một cơ